Và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi chuyên mục Hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân. Trong chuyên mục hôm nay, sau mục hỏi đáp trả lời đơn thư bạn xem truyền hình là mục theo dấu thư bạn xem truyền hình với phóng sự Di dân tái định cư thủy điện còn nhiều nỗi lo. Sau đây là nội dung chi tiết. Thưa quý vị và các bạn, theo phản ánh của công ty trách nhiệm hữu hạn Hùng Hiếu.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vấn đề công ty trách nhiệm hữu hạn Hùng Hiếu hỏi, Bộ Công an trả lời như sau.
Căn cứ luật đầu tư và luật phòng cháy và chữa cháy, kinh doanh thiết bị phòng cháy chữa cháy là ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Các thiết bị phòng cháy chữa cháy phải đáp ứng đầy đủ các điều kiện nghiêm ngặt về yêu cầu kỹ thuật và chất lượng.
Nhằm bảo đảm sự hoạt động hiệu quả khi có cháy nổ xảy ra, đồng thời bảo đảm các điều kiện an toàn về bảo vệ môi trường khi sử dụng.
Vì vậy, người đứng đầu các doanh nghiệp kinh doanh thiết bị phòng cháy chữa cháy cần thiết phải được trang bị bồi dưỡng những kiến thức về phòng cháy chữa cháy.
Nhằm nâng cao nhận thức trách nhiệm của người đứng đầu doanh nghiệp khi tham gia hoạt động kinh doanh lĩnh vực này.
Công ty luật trách nhiệm hữu hạn Minh Đăng Quang có trụ sở tại thành phố Hồ Chí Minh hỏi: doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài ký hợp đồng lao động với nhân viên Việt Nam bằng ngoại tệ.
Thì có vi phạm Bộ luật Lao động của Việt Nam không? Nếu không được phép thì căn cứ theo quy định nào?
Về vấn đề này, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội trả lời như sau.
Theo khoản 3 điều 21 Nghị định số 05/2015 NDCP ngày 12 tháng 1 năm 2015 của Chính phủ quy định chi tiết và hướng dẫn thi hành một số nội dung của Bộ luật Lao động.
Thì tiền lương ghi trong hợp đồng lao động và tiền lương trả cho người lao động được quy định bằng tiền đồng Việt Nam.
Trừ trường hợp trả lương phụ cấp cho người không cư trú, người cư trú là người nước ngoài theo quy định của pháp luật về ngoại hối.
Căn cứ quy định trên.
Đối chiếu với nội dung kiến nghị của công ty luật trách nhiệm hữu hạn Minh Đăng Quang.
Trường hợp doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài ký kết hợp đồng lao động và tiền lương trả cho người lao động được quy định bằng tiền đồng Việt Nam.
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc Báo Nhân dân đã nhận được 25 đơn thư của bạn đọc và khán giả truyền hình từ nhiều địa phương trên cả nước.
Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất, xây dựng xã hội.
Giáo dục giao thông và tố cáo cán bộ.
Khán giả Lê Đình Trung, Tiêu Mỹ Ngọc ở tỉnh An Giang, Ngô Xuân Bảo ở tỉnh Bắc Giang.
Nguyễn Thị Tranh, Nguyễn Văn Hồng, thành phố Hà Nội, Trần Hữu Thành, Đoàn Thị Bình ở tỉnh Phú Thọ.
Phùng Văn Chính, tỉnh Hậu Giang có đơn khiếu nại bản án.
Khán giả Nguyễn Thị Thu ở thành phố Đà Nẵng, Phạm Thị Lại, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vũ Ngọc Thanh, thành phố Hà Nội có đơn khiếu nại về nhà đất.
Trong tuần đã có 5 công văn trả lời của cơ quan chức năng là thanh tra Bộ Y tế.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, Sở Tài nguyên và Môi trường Hưng Yên, Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Trong thời gian tới, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc Báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ.
Của các cấp các ngành, các cơ quan đơn vị, tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.
Mọi thông tin xin gửi về địa chỉ.
Chuyên mục Hộp thư truyền hình nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Để giảm thiểu tác động bất lợi và ổn định cuộc sống cho người dân bị thu hồi đất khi xây dựng các công trình thủy điện.
Đảng và Nhà nước xác định công tác di dân tái định cư là hợp phần quan trọng trong các dự án xây dựng các công trình thủy điện.
yêu cầu đặt ra là công tác di dân tái định cư là hợp phần quan trọng trong các dự án xây dựng các công trình thủy điện
Cư phải bảo đảm cho người dân có cuộc sống tốt hơn hay ít nhất bằng nơi ở cũ.
Tuy vậy, qua tìm hiểu vấn đề này ở các vùng tái định cư, các dự án thủy điện tại tỉnh Tuyên Quang vẫn tồn tại nhiều bất cập đối với đời sống và kinh tế xã hội.
Trong thời gian tới, các ngành chức năng cần sớm có những giải pháp tháo gỡ, khắc phục để người dân được tái định cư ổn định cuộc sống.
Đây là khu tái định cư tại thôn 1 làng Bát, xã Tân Thành, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang.
Toàn thôn có 23 hộ dân chuyển về từ xã Trùng Khánh, huyện Nà Hang nhằm phục vụ di dân xây dựng nhà máy thủy điện Tuyên Quang.
Sau 10 năm về tái định cư, người dân không khỏi bức xúc.
Có nhiều sự thất vọng khác nhau, đặc biệt là sự tranh chấp đất đai với người dân sở tại từ lâu nhưng đến nay vẫn chưa được giải quyết.
Sự thất vọng đang hiển hiện trên những khuôn mặt này.
Còn đây là điểm tái định cư xóm 24, xã Kim Phú, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Cả xóm tái định cư có hơn 104 hộ với 465 nhân khẩu. Hiện nay đã có hơn một chục hộ quay về nơi ở cũ.
Sau gần chục năm tái định cư, nhưng định mức cấp đất ở mỗi hộ dân mới đạt hơn 60%, tức là mỗi hộ dân mới được cấp hơn 200 mét vuông đất ở.
Trong khi đó, theo quy định là mỗi hộ dân được cấp từ 400 m hai đất ở.
Người thì cứ sinh sôi đông lên. Vì vậy có những trường hợp đến nay nhà ba thế hệ vẫn phải ở chung.
Đời sống sinh hoạt vô cùng chật chội khiến người dân.
Không khỏi bức xúc. Đất thổ cư.
Đấy thì trước thì ở trên kia thì coi như là có 400 mét vuông, thì xuống đây thì cấp thì chưa đủ, nói chung là mặt bằng ở dưới này thì hẹp hơn.

Bằng không cho đến bây giờ nói chung là gặp rất nhiều khó khăn về tất cả các khoản.
Coi như là nhân dân coi như di dời xuống đây.
Khó khăn nhất là cái đất đai.
Với lại một số thì bà con trong lòng hồ thì đền bù cũng chưa thỏa đáng.
Thí dụ như có nhà là về đến đây thì mới được đền bù được khoảng 50-60 chẳng hạn.
Đến đây thì làm cái nhà thì cũng chưa làm xong nhà thì đã.
Hết tiền rồi.
Thế bây giờ coi như là cứ toàn vay mượn hay là đất đai không có.
Thì cây rau xanh của mình thì cũng phải là coi như là cũng mua.
Cuộc sống sinh hoạt giờ còn thiếu vốn các thứ.
Vốn thì chả có.
Nói chung là nhà chả có gì.
Dự án xây dựng công trình thủy điện Tuyên Quang.
Triển khai đầu tư xây dựng từ năm hai nghìn mười.
Và hoàn thành đưa vào khai thác năm hai nghìn mười.
Với lợi ích tổng hợp to lớn.
Hàng năm cung cấp cho điện lưới quốc gia.
83 triệu kwh.
Tham gia chống lũ cho hạ du.
Với dung tích phòng lũ 1 tỷ m ba.
Làm giảm lũ cho thành phố Tuyên Quang.
Từ 2,5 đến 2,7 m.
Và giảm lũ cho Hà Nội từ 0,4 đến 0,42 m.
Cung cấp nước ngọt mùa kiệt cho hạ du.
Từ 49 mét khối trên giây đến 52 mét khối trên giây.
Hợp phần di dân tái định cư thủy điện Tuyên Quang.
Được Thủ tướng Chính phủ tách riêng.
Thành dự án độc lập.
Và giao cho Ủy ban nhân dân tỉnh Tuyên Quang.
Làm chủ đầu tư trên địa bàn của tỉnh.
Với mục tiêu phải tạo được điều kiện.
Để đồng bào tái định cư.
Có đời sống tốt hơn nơi ở cũ.
Từng bước thay đổi cơ cấu kinh tế.
Phát triển sản xuất, nâng cao thu nhập.
Cuộc sống vật chất, tinh thần ngày càng tốt hơn.
Tuy nhiên, sau 10 năm triển khai.
Di dân tái định cư cho 4.116 hộ.
Với 20.382 khẩu.
Đã bộc lộ nhiều khó khăn bất cập.
Như cơ cấu lao động trong cộng đồng.
Nhân dân tái định cư.
Chủ yếu vẫn là hộ nông nghiệp.
Sống bằng nghề trồng lúa.
Số lượng lao động được hỗ trợ.
Chuyển đổi ngành nghề sang phi nông nghiệp còn ít.
Khó khăn trong tìm kiếm việc làm.
Tỷ lệ hộ nghèo và cận nghèo cao hơn.
So với trung bình hộ nghèo toàn tỉnh.
Công tác đầu tư xây dựng các công trình hạ tầng.
Ở một số nơi còn thiếu đồng bộ.
Có điểm tái định cư chưa thật sự hợp lý.
Thiếu an toàn.
Một số công trình xây dựng cơ sở hạ tầng hư hỏng.
Xuống cấp nghiêm trọng.
Mối quan hệ giữa đồng bào di dân tái định cư.
Và đồng bào ở sở tại.
Ở một số địa phương chưa tốt.
Tranh chấp đất đai nhiều nơi đã xảy ra.
Đất ở cấp cho những hộ dân tái định cư.
Chưa được đầy đủ.
Dẫn đến khiếu kiện kéo dài có diễn biến phức tạp.
Một số ít hộ dân tái định cư.
Tự ý quay lại vùng lòng hồ thủy điện.
Để chăn thả, đánh bắt thủy sản.
Sinh sống và sản xuất.
Gây không ít khó khăn cho chính quyền địa phương.
Tại thời điểm này.
Và về đất ở.
Đất ở nông thôn.
Là nhiều những hộ gia đình.
Bây giờ là đông con.
Cho nên là bây giờ mới được có 236 mét.
Tại cái thời điểm này.
Nếu như mà cái khó khăn là.
Là thiếu về cái đất ở.
Cho bà con.
Đối với địa phương của tôi thì có.
Đánh giá có hai cái khó khăn.
Thứ nhất là cái đất thổ cư.
Bổ sung thêm 200 mét.
Đối với địa phương thì chúng ta đã đề xuất.
Các cấp khẩn trương.
Để tạo cái vùng thêm đất thổ cư.
Cho dân tái định cư có cái đất.
Để xây dựng công trình của gia đình.
Để sinh hoạt gia đình.
Đúng với một hộ nông thôn.
Nó sẽ đảm bảo.
Cái thứ hai.
Đề xuất của xã.
Tôi đề xuất là.
Tỉnh, huyện và trung ương.
Xem có những lớp đào tạo nghề.
Phải sâu kỹ.
Và mở cái việc làm.
Cho cái lao động nông thôn của đồng bào tái định cư.
Thì cái đời sống bà con tái định cư.
Thu nhập thì nâng lên.
Thì thôn mới khá.
Do nguồn vốn còn hạn hẹp.
Trên năm vừa rồi thì cái nguồn lực đầu tư cho hạ tầng cơ sở này.
Còn chưa được nhiều.
Nó chưa được đồng bộ.
Theo Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Thì báo cáo đồng chí là.
Lộ trình đầu tư từ năm 2012 đến 2016.
tuy nhiên hết năm hai nghìn mười sáu
Thì chúng tôi mới được bố trí.
Lượng vốn được 46.
So với tổng mức đầu tư được duyệt.
Chính vì vậy là cái việc đầu tư hạ tầng cơ sở gặp rất nhiều khó khăn.
Vừa rồi thì chúng tôi đã báo cáo với tỉnh.
Tỉnh đã trình Thủ tướng Chính phủ đề nghị.
Và Thủ tướng đã phê duyệt kéo dài thời gian thực hiện.
Đến năm.
Để đảm bảo cái khả năng bố trí vốn của nhà nước.
Cho dự án.
Tuy nhiên là việc kéo dài thời gian đầu tư.
Thì cũng làm ảnh hưởng khá nhiều đến cái tiến độ đầu tư.
Cũng như là cái hiệu quả đầu tư tại cơ sở.
Phần lớn người bị thu hồi đất.
Có trình độ học vấn thấp.
Hoặc đã lớn tuổi.
Nên việc đào tạo nghề, chuyển đổi nghề nghiệp.
Gặp nhiều khó khăn.
Tuyển dụng và làm việc tại các doanh nghiệp.
Cũng gặp khó khăn do trình độ lao động.
Không đáp ứng yêu cầu của doanh nghiệp.
Chính sách đào tạo nghề và giải quyết việc làm còn nhiều nan giải.
Thiếu tính đa dạng.
Chưa phù hợp với điều kiện thực tiễn của địa phương.
Và tập quán của người dân.
Bên cạnh đó, tính công khai.
Dân chủ trong tổ chức thực hiện chính sách bồi thường.
Hỗ trợ và tái định cư tại một số địa phương.
Chưa bảo đảm theo quy trình quy định.
Chưa tổ chức được nhiều cuộc đối thoại trực tiếp.
Với nhân dân trong vùng dự án.
Để kịp thời xử lý những vướng mắc.
Giải quyết tâm tư và bức xúc của nhân dân.
Trong vùng thực hiện dự án.
Vai trò là cơ quan tham mưu.
Cho Tỉnh ủy, Ủy ban tỉnh.
Tổ chức thực hiện công tác di dân tái định cư.
Cũng là cơ quan đầu mối được tỉnh.
Giao đôn đốc và tổ chức thực hiện.
Thì chúng tôi rất mong muốn rằng là.
Chính phủ, các bộ ngành trung ương.
Quan tâm hơn nữa.
Đến cái công tác tái định cư.
Quang của chúng tôi.
Trong đó thể hiện bằng hai cái việc mà chúng tôi mong muốn. Thứ nhất là.
Là được chính phủ.
Bố trí nguồn vốn nó.
Đầy đủ, ổn định.
Theo đúng lộ trình đầu tư được duyệt.
Thứ hai là chúng tôi cũng đã có kiến nghị nhiều lần.
Là mong muốn rằng là nhà máy thủy điện Tuyên Quang.
Sau khi đã được đầu tư xong.
Đi vào hoạt động có đem lại hiệu quả kinh tế.
Có lợi nhuận.
Thì mong muốn rằng là ngành điện lực.
Cũng như là trực tiếp nhà máy điện Tuyên Quang.
Cũng có quan tâm.
Có phần đầu tư hỗ trợ địa phương.
Nhất là những vùng.
Mà có bà con tái định cư của Tuyên Quang.
Với việc xây dựng.
Và vận hành nhiều dự án thủy điện lớn nhỏ.
Trong thời gian qua, qua đó.
Đóng góp tỷ trọng lớn trong nguồn cung cấp.
Của hệ thống điện quốc gia.
Thành quả đó có sự đóng góp, hy sinh to lớn.
Của cộng đồng dân cư trong việc đồng lòng.
Đồng sức di chuyển nơi ở, giành đất.
Cho dự án. Tuy nhiên.
Việc di dân tái định cư trong các dự án thủy điện.
Khác xa so với các dự án.
Giải phóng mặt bằng ở miền xuôi.
Đòi hỏi phải có những chính sách quan tâm đặc.
Hơn nữa để giảm tác động tiêu cực.
Không đáng có. Những chính sách.
Hậu tái định cư các dự án thủy điện.
Cần được xây dựng trên cơ sở sát.
Với thực tế, đặt lợi ích của người dân.
Lên mức cao nhất cũng như phù hợp với.
Tâm tư nguyện vọng của họ để bảo đảm.
Phát huy được hiệu quả khi triển khai thực hiện.